Nhân dịp lễ Giáng sinh 2017, hôm nay Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đã đến thăm chúc mừng Tòa Tổng Giám mục Thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Giám mục Phaolô Bùi Văn Đọc.
Và Tổng Liên hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam.
Đến thăm tòa Tổng Giám mục Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Chúc mừng Giáng sinh Tòa Tổng giám mục và Tổng giám mục Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh Phaolô Bùi Văn Đọc.
Cùng toàn thể các vị chức sắc và bà con giáo dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hưởng một mùa Giáng sinh 2017 vui tươi, an lành, hạnh phúc, được nhiều hồng ân của Thiên Chúa.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những đóng góp của Tòa Tổng Giám mục và bà con giáo dân.
Tổng giáo phận Tp Hcm trong năm qua, nhất là trong việc hỗ trợ đồng bào bị thiên tai.
Tham gia xóa đói giảm nghèo, chung tay bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn trong thời gian tới.
Bà con giáo dân tiếp tục phát huy tinh thần người Công giáo Việt Nam yêu nước.
Đồng hành cùng dân tộc, chung tay xây dựng và phát triển đất nước.
Dịp này, Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm.
Chúc mừng Giáng sinh Hồng Y Gioan Bautista Phạm Minh Mẫn.
Nguyên Tổng Giám mục Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đã đến thăm, chúc mừng Tổng Liên hội Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Nam.
Nhân lễ Giáng sinh 2017.
Thông báo về tình hình kinh tế xã hội của đất nước năm hai nghìn mười chín.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh đến sự đóng góp to lớn của các tôn giáo.
Trong đó có Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Nam.
Mong muốn hội thánh và bà con tín đồ tin lành trên địa bàn tp hcm.
Tiếp tục phát huy tinh thần sống tốt đời, đẹp đạo.
Cùng xây dựng thành phố ngày càng phát triển.